Sau khi tiến hành kiểm tra rà soát, hôm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đã tổ chức buổi họp báo công bố chi tiết những sai phạm liên quan đến điểm thi bất thường tại Hà Giang.
Chủ trì cuộc họp có ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Khảo thí và Kiểm định Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ông Trần Đức Quý, Phó Chủ tịch UBND tỉnh, trưởng ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 của tỉnh Hà Giang.
Tổ công tác của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia và tuyển sinh đại học của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã kiểm tra xác minh, giám sát việc rà soát toàn bộ các khâu của kỳ thi tại Hội đồng thi Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang.
Với các bài thi môn thi tự luận, môn ngữ văn đã đối chiếu điểm thi trên bài thi của tất cả các thí sinh.
Kết quả cho thấy hoàn toàn chính xác, trùng khớp.
Với các bài thi trắc nghiệm, qua xác minh cho thấy có dấu hiệu nâng kết quả điểm thi của thí sinh.
Bằng các biện pháp kỹ thuật và nghiệp vụ đã xác nhận dữ liệu ảnh quét các phiếu trả lời trắc nghiệm gốc của thí sinh.
Được hoàn thiện trước ngày 3 tháng 7, hiện vẫn còn nguyên vẹn, không bị sửa chữa thay thế.
Tuy nhiên, kết quả thi của một số thí sinh có dấu hiệu cao bất thường. Kỳ thi không phải công bố.
Chúng tôi bao giờ cũng có việc phân tích cái phổ điểm của chung cả nước cũng như là của từng địa phương để chúng tôi có cái việc điều chỉnh trở lại quá trình dạy học. Đây cũng là một trong những mục đích khác của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Và chắc chắn trong quá trình phân tích như vậy, chúng tôi sẽ phát hiện ra những.
Thường và bất thường thì chúng tôi sẽ có cái phương án xử lý. Hội đồng chấm thẩm định bài thi trắc nghiệm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại Hội đồng thi Sở Giáo dục Đào tạo Hà Giang do Bộ Giáo dục Đào tạo thành lập.
Đã tiến hành chấm thẩm định tất cả các bài thi trắc nghiệm theo quy định của quy chế thi.
Kết quả chấm thẩm định cho thấy có tất cả 114 thí sinh với gần
40 bài thi.
Có tổng điểm đã công bố chênh lệch hơn một điểm so với điểm chấm thẩm định.
Không ít thí sinh có tổng điểm chênh lên hơn 20 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Cá biệt, có những thí sinh có tổng điểm được làm tăng lên đến 26,8 điểm.
Thậm chí 29,95 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Lãnh đạo của tỉnh Hà Giang đều kiên trì một mục tiêu là kiên quyết xử lý đến cùng, đúng người đúng việc.
Kết quả xác minh cũng cho thấy Phó trưởng phòng khảo thí.
Và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang Vũ Trọng Lương.
Là người trực tiếp can thiệp vào kết quả thi của thí sinh.
Đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết, hành vi nâng điểm thi cho thí sinh.
Trong khi chấm thi đã vi phạm rất nghiêm trọng quy chế thi.
Bộ Giáo dục Đào tạo kiên quyết chỉ đạo xử lý nghiêm các cá nhân tập thể vi phạm.
Theo quy định của pháp luật để bảo đảm kỷ cương nghiêm túc.
Của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 và cả cho những năm tiếp theo.